Một vụ vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ vừa bị các lực lượng phối hợp công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Vào lúc 5 rưỡi sáng nay, tổ công tác phát hiện hai ghe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Văn Đồng và Nguyễn Văn Tèo.
Cùng chú tại huyện Châu Thành đang vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận dùng ghe máy qua Campuchia mua pháo nổ đưa về Việt Nam.
Tập kết tại khu vực ấp Trường, xã Hảo Đức để giao cho đối tượng khác đưa đi tiêu thụ.